Sau đây là nội dung chi tiết. Đại dịch Covid-19 khiến việc đi lại của các nhà đầu tư cũng như các quyết định đầu tư mới.
Và mở rộng quy mô dự án đầu tư nước ngoài tiếp tục bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn hấp dẫn giới đầu tư quốc tế.
Theo báo cáo của Cục Đầu tư nước ngoài, tính đến ngày 20 tháng 10 năm 2000.
Tổng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam đạt 23,48 tỷ đô la Mỹ, bằng 80,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Vốn giải ngân ước đạt 15,8 tỷ đô la Mỹ, bằng.
97,5% so với cùng kỳ. Trong quý 3, giá nhà chung cư ở thị trường sơ cấp vẫn ghi nhận tăng 6% theo năm.
Báo cáo thị trường bất động sản quý 3 của CBRE Việt Nam cho thấy.
Giá bán tiếp tục tăng nhẹ so với quý trước.
Tuy nhiên, thị trường căn hộ ở giao dịch thứ cấp sẽ tiếp tục gặp khó.
Các chuyên gia dự báo trong 6 tháng nữa, thị trường sẽ chứng kiến làn sóng bán cắt lỗ.
Ở thị trường thứ cấp, tình trạng này có thể sẽ tạo áp lực lên cả giá bán sơ cấp.
Của các chủ đầu tư.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố dự thảo thông tư quy định việc mua bán trái phiếu doanh nghiệp.
Của tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài với nhiều quy định mới đáng chú ý.
Theo đó, các tổ chức tín dụng chỉ được mua trái phiếu doanh nghiệp khi có tỷ lệ nợ xấu dưới 3%.
Đồng thời doanh nghiệp phát hành cũng không được có nợ xấu trong vòng 12 tháng gần nhất.
Tính đến thời điểm quyết định phê duyệt mua.
Các tổ chức tín dụng không được mua trái phiếu doanh nghiệp phát hành có mục đích để.
Góp vốn, mua cổ phần tại các doanh nghiệp khác hay để cơ cấu lại các khoản nợ của chính doanh nghiệp.
Phát hành, không được mua lại trái phiếu doanh nghiệp đã bán trong vòng 12 tháng.
Mới đây, Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 125 quy định xử phạt hành chính về thuế.
Hóa đơn, trong đó quy định phạt tiền từ 1 đến 3 lần số thuế trốn đối với hành vi trốn thuế.
Đối với các hành vi vi phạm được quy định tại nghị định, phạt tiền một lần số thuế trốn.
Đối với người nộp thuế có tình tiết giảm nhẹ.
Phạt tiền 1,5 lần số tiền thuế trốn đối với người nộp thuế không có tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ.
Phạt tiền hai lần số tiền thuế trốn có một tình tiết tăng nặng.
Phạt tiền 2,5 lần số tiền thuế trốn, có hai tình tiết tăng nặng.
Phạt tiền 3 lần số tiền thuế trốn, có từ 3 tình tiết tăng nặng trở lên.
Mới đây, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã vinh dự nhận giải Doanh nghiệp xuất sắc châu Á.
corporate iceland award tại lễ trao giải
tập đoàn xây dựng hòa bình đã vinh dự nhận giải thưởng kinh doanh xuất sắc châu á hai nghìn hai mươi
Đây là lần đầu tiên tập đoàn nhận giải thưởng quốc tế này.
Năm nay, APEA 2020 công bố 35 doanh nghiệp đạt giải ở nhiều hạng mục.
Doanh nghiệp xuất sắc châu Á, doanh nghiệp tăng trưởng nhanh, thương hiệu truyền cảm hứng.
Trước đó, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được vinh danh trong top 100 nơi làm việc tốt nhất Việt Nam 2022.
Do Anphabe phối hợp thực hiện.
Năm nay là lần thứ 5 liên tiếp tập đoàn nhận giải thưởng top 100 này.
Những thành tích quốc tế và trong nước đã khẳng định được vị thế, thương hiệu uy tín của tập đoàn.
Minh chứng cho tinh thần vượt khó, đoàn kết của văn hóa doanh nghiệp Hòa Bình.
Nhằm gia tăng cơ hội cho các khách hàng tham gia chương trình khuyến mại.
Lĩnh lãi định kỳ, dinh quả tiện nghi, BIDV thông báo mở rộng thời gian triển khai chương trình.
Đến hết ngày 20 tháng 3 năm 2020.
Các khách hàng gửi mới hoặc quay vòng tài khoản tiền gửi tiết kiệm BIDV tại quầy.
Đồng thời mở và nhận lãi hàng tháng qua tài khoản thanh toán lãi An Phát.
Sẽ được nhận ngay quà tặng bằng tiền mặt.
Tổng giá trị quà tặng tiền mặt của chương trình lên đến hơn 7,95 tỷ đồng.
Ngoài ra, tại thời điểm 24 giờ ngày kết thúc chương trình, ngày 20 tháng 3 năm 2000.
Các khách hàng đáp ứng đủ điều kiện chương trình và có tài khoản lãi An Phát.
Ở trạng thái hoạt động.
Sẽ được tham gia quay số may mắn với 88 giải thưởng hấp dẫn trị giá hơn 500 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.